Thưa quý vị, thời gian vừa qua liên tiếp xảy ra các vụ cướp tiệm vàng táo tợn gây hoang mang dư luận.
Mới đây ở Phú Thọ đã xảy ra một vụ việc tương tự khi một đối tượng bất ngờ cầm dùi cui điện.
Uy hiếp chủ tiệm vàng gom vào túi.
Chị Đặng Thị Thúy, chủ tiệm vàng MH có địa chỉ tại phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, chị và chồng là anh Lê Văn Hân vẫn chưa hết bàng hoàng khi đối diện với tên cướp.
Theo đó, cán bộ công an tỉnh Phú Thọ đã phối hợp cùng quần chúng nhân dân khống chế bắt giữ đối tượng có hành.
Tiệm vàng tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ. Danh tính đối tượng được cơ quan chức năng xác định là Đinh Quang Minh.
Sinh năm 1988, trú tại phường Gia Cầm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Theo chị Thúy, vợ chồng chị mở cửa hàng vàng bạc trên được 7 năm.
Chị cũng từng theo dõi thông tin về nhiều vụ cướp tiệm vàng.
Nhưng bản thân chị vẫn không thể ngờ một ngày tiệm vàng của gia đình bị đối tượng viếng thăm.
Chị Thúy kể, thời điểm khoảng 12 h 34 phút trưa ngày 22 tháng 4 năm 2024.
Vợ chồng chị đang tư vấn đồ trang sức cho hai người khách.
Là phụ nữ, thì bất ngờ một người đàn ông dáng người rong ròng cao.
Bộ dạng khả nghi mở cửa di chuyển vào tiệm.
Đối tượng mặc áo điều hòa màu nâu, quần dài màu đen.
Đầu đội mũ bảo hiểm trùm đầu, đeo khẩu trang kín mặt.
Trên ngực gã đeo một túi chéo, một tay cầm túi vải màu đen.
Tay còn lại cầm dùi cui điện, chị Thùy nhớ lại.
Vừa vào đến tiệm, đối tượng vứt túi đen lên mặt quầy.
Sau đó giơ dùi quy điện uy hiếp và yêu cầu vợ chồng chị đút vàng vào túi.
Trước tình huống bất ngờ nhưng phát hiện đối tượng chỉ cầm theo dùi cui.
Nên chồng chị Thúy cầm theo cây gậy đặt dưới quầy và đáp lại tên cướp.
Mày có giỏi thì vào đây mà lấy, chứ tao không để vàng vào túi được.
Giữa lúc hỗn loạn, hai vị khách đến mua vàng tại cửa hàng đã lẻn ra bên ngoài chi hô cướp.
Nghe tiếng chi hô, Đại úy Vũ Thế Dũng, cán bộ phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ và Thiếu tá Nguyễn Mạnh Hùng.
Cán bộ phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, Công an tỉnh Phú Thọ.
Đang dừng đèn đỏ gần đó đã có mặt kịp thời, phối hợp với quần chúng nhân dân.
Chặn cửa không cho đối tượng tẩu thoát, đồng thời tuyên truyền vận động để đối tượng chấp hành.
Sau khoảng 15 phút kiên trì tuyên truyền vận động, đối tượng đã buông hung khí đầu hàng.
Đại úy Vũ Thế Dũng và Thiếu tá Nguyễn Mạnh Hùng đã phối hợp cùng quần chúng nhân dân.
Khống chế đối tượng, bàn giao cho cơ quan công an thành phố Việt Trì.
Chị Thúy chia sẻ rằng khi thấy bộ dạng khả nghi của đối tượng, vợ chồng chị đã biết là người không đàng hoàng.
Nhưng đối tượng vào tiệm là lớn tiếng đe dọa luôn chứ không hỏi mua vàng gì.
Nên vợ chồng chị có phần giật mình.
Nữ chủ tiệm vàng cũng cho biết do tiệm vàng gia đình là tiệm nhỏ nên chị không thuê bảo vệ.
Thế nên để những trường hợp đáng tiếc có thể xảy đến cũng như phản kháng lại.
Vợ chồng chị Thúy vẫn chuẩn bị sẵn và để dưới quầy gậy cũng như thuốc xịt mũi cay.
Chiều 19 tháng 4, Công an tỉnh Bình Thuận cho biết đã bắt được nghi phạm dùng hơi cay cướp một tiệm vàng.
Ở thành phố Phan Thiết. Đối tượng bị lực lượng công an bắt nóng khi đang trên đường di chuyển từ Bình Dương.
Đi thành phố Hồ Chí Minh. Như vậy, chưa đầy 24 giờ bỏ trốn, công an đã bắt được nghi phạm liều lĩnh cướp tiệm vàng.
Khai thác nhanh, đối tượng khai nhận tên Thái Văn Trường, sinh năm 1992, trú tại xã Ea Nam.
huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk, hiện đang làm nhân viên kinh doanh của một công ty trên địa bàn phường Vĩnh Phú.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương và đang cư trú tại một trung cư thuộc khu phố Tây.
Phường Vĩnh Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương. Đối tượng ra thành phố Phan Thiết.
Thuê phòng tại nhà nghỉ IN, thuê xe mô tô biển số 59I1 198XX, sau đó sửa biển số thành 59I1.
Rồi điều khiển xe mô tô chạy quanh thành phố Phan Thiết để tìm địa điểm gây án.
Khoảng 14 giờ ngày 18 tháng 4, Trường chọn và tiến hành theo dõi tiệm vàng Hoa Mỹ Kim.
Tìm cơ hội thực hiện hành vi phạm tội. Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, nhân lúc tiệm vàng đang vắng người.
Trường đã vào tiệm vàng và thực hiện vụ cướp. Sau một lúc tham quan các mặt hàng trong tiệm vàng.
Trường vờ hỏi mua và yêu cầu chủ tiệm vàng là bà Nguyễn Thị L, sinh năm 1975.
Trú tại khu phố 3, phường Đức Long, thành phố Phan Thiết, đưa các sản phẩm cho xem.
Thì đối tượng bất ngờ dùng bình xịt hơi cay xịt vào người bà L và cướp đi số vàng khoảng 2,09 lượng.
Trị giá 154 triệu đồng rồi điều khiển xe máy bỏ chạy. Sau khi gây án, đối tượng di chuyển qua.
Nhiều tuyến đường trong thành phố để đánh lừa cơ quan chức năng, quay về nhà nghỉ IN, thành phố Phan Thiết.
Trả phòng, trả xe thuê, bắt Grab ra bến xe Phương Trang đón xe về Gia Lai.
Khi đi được nửa đường, đối tượng xuống xe, quay lại bến xe Bắc Phan Thiết, đón xe về bến xe.
Miền Đông ngay trong đêm, rồi bắt Grab quay về lại Bình Dương. Thế nhưng, tất cả hoạt động của đối
Tượng không qua mắt được cơ quan chức năng. Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an tỉnh đã
Chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ hỗ trợ phối hợp với công an thành phố Phan Thiết chia thành 5 tổ công tác.
Triển khai liên tục 18 giờ cùng với sự hỗ trợ tích cực của quần chúng nhân dân đã dựng lại toàn bộ hồ.
Sơ di chuyển của đối tượng. Đến 17 h ngày 19 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình
Thuận phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ được Trường khi đối.
Tượng đang làm việc tại công ty. Khám xét căn hộ chung cư nơi Trường đang cư trú, lực lượng công an.
Thu giữ số vàng đối tượng đã cướp trước đó cùng chiếc xe máy mà Trường dùng để đi cướp và một số.
Giấy tờ Trường đã làm giả. Hiện nay, Công an tỉnh Bình Thuận đang di lý đối tượng Thái Văn Trường về.
Bình Thuận để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật. Hiện nay, rất nhiều chủ tiệm.
Vàng thường có tâm lý chủ quan, cho rằng trộm cắp sẽ không dám đột nhập cửa hàng, cơ sở kinh doanh.
Của mình. Thế nhưng trên thực tế, tiệm vàng thường là mảnh đất màu mỡ để tội phạm hoạt động. Các đối
Tượng sẵn sàng hốt thật nhiều để phục vụ nhu cầu của mình, bởi bọn chúng biết được những kẽ hở của.
Tiệm vàng này. Như mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Can Lộc, Hà Tĩnh.
Đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Toàn, sinh năm 1994, chú xã Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh.
Tỉnh Hà Tĩnh để điều tra về hành vi cướp tài sản. Toàn là nghi phạm gây ra vụ cướp tiệm vàng táo.
Tợn tại thị trấn Nghèn, huyện Can Lộc. Theo đó, khoảng 21 giờ ngày 17 tháng 4, Công an huyện Can Lộc.
Nhận tin báo của anh Lê Ngọc Sơn, sinh năm 1975, chú thị trấn Nghèn, chủ tiệm vàng Kim Sơn Hiền.
Tại thị trấn Nghèn về việc bị một đối tượng bịt mặt đi ô tô hiệu Toyota Vios màu bạc.
Không rõ biển kiểm soát, xông vào tiệm, dùng búa đập vỡ tủ kính, cướp vàng trang.
Sức trưng bày bên trong rồi lên ô tô tẩu thoát. Lúc này, con gái anh Sơn là cháu Lê Ngọc Tê đang.
Xem TV tại phòng khách, phát hiện sự việc đã đuổi theo hô hoán nhưng không kịp.
Theo trình báo của anh Sơn, đối tượng đã cướp đi khoảng 15 đến 17 chiếc kiềng bằng vàng.
Mỗi chiếc kiềng từ 2 đến 5 chỉ vàng 24K, tương đương khoảng 60 chỉ vàng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an huyện Can Lộc đã xác định vụ.
Phức tạp, đối tượng gây án hết sức manh động, liều lĩnh nên đã nhanh chóng cử cán bộ xuống bảo vệ.
Hiện trường, đồng thời báo cáo xin ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo ban giám đốc công an tỉnh Hà Tĩnh.
Ngay sau đó, phòng cảnh sát hình sự, các đơn vị nghiệp vụ, công an các địa phương đã được điều động.
Phối hợp với công an huyện Can Lộc nhanh chóng khám nghiệm hiện trường, phong tỏa các khu vực để.
Truy bắt đối tượng gây án. Theo hình ảnh do camera an ninh của tiệm vàng Kim Sơn Hiền ghi lại.
Thời điểm trên, có một chiếc ô tô dừng đỗ ngay trước tiệm vàng. Tiếp đó, một người đàn ông mặc.
Áo sơ mi trắng, bịt mặt, đeo găng tay, xuống xe rồi lao nhanh vào tiệm vàng, dùng búa đập tủ kính.
Cướp đi một số lượng vàng và nhanh chóng chạy ra ngoài, lái xe tẩu thoát. Toàn bộ quá trình cướp.
Tiệm vàng của tài xế ô tô diễn ra rất nhanh, chỉ trong khoảng từ 5 đến 10 giây. Dưới sự chỉ đạo.
Trực tiếp của lãnh đạo ban giám đốc, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra, phòng cảnh sát hình sự.
Công an huyện Can Lộc và công an các đơn vị địa phương đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, thu thập tài liệu chứng cứ, tiến hành chốt chặn các tuyến.
Đường, soát xét các địa bàn để kịp thời bắt đối tượng gây án. Lần theo dấu vết, lực lượng công an.
Đã xác định đối tượng bỏ chạy ra hướng thành phố Vinh, Nghệ An. Đến khoảng 1 giờ ngày 18 tháng 4.
Lực lượng công an xác định được danh tính đối tượng gây án là Nguyễn Minh Toàn, sinh năm 1994.
Chú xã Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh, đang lẩn trốn tại khu vực gần sân bay Vinh nên tiến hành bắt giữ.
Khám xét phương tiện Toàn sử dụng là ô tô Toyota Vios biển kiểm soát 38A 11380. Lực lượng chức năng.
Thu giữ 16 vòng kiềng bằng vàng có trị giá khoảng 190 triệu đồng. Tại cơ quan điều tra, bước đầu.
Đối tượng Nguyễn Minh Toàn khai do tham gia đánh bạc liên tiếp bị thua nên đã nảy sinh ý định đi cướp.
Tài sản bán lấy tiền trả nợ. Tối 17 tháng 4, Toàn mượn ô tô.
Biển kiểm soát 38A 11380 của người thân rồi đi từ thành phố Hà Tĩnh đến thị trấn Nghèn. Tại đây,
Toàn chạy lòng vòng quan sát và khi đi qua tiệm vàng Kim Sơn Hiền, thấy không có người trông coi.
Nên đã chọn để gây án. Sau khi chạy xe đến chỗ vắng, dùng băng keo đen dán che biển kiểm soát.
Ô tô, Toàn quay xe lại, dừng đỗ trước tiệm vàng, trùm kín mặt, tay cầm búa đình, rồi mở sẵn cửa xe.
Nhanh chân chạy vào tiệm vàng, dùng búa đinh đập vỡ tủ kính, vơ vội một dãy kiềng vàng.
Rồi chạy ra xe tẩu thoát. Với những tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều
Tra công an huyện Can Lộc đã ra quyết định tạm giữ đối với Nguyễn Minh Toàn, tiếp tục điều tra.
Xử lý theo quy định của pháp luật. Tuy nhiên, dù đã có rất nhiều khung hình phạt xử lý đối với
Những đối tượng cướp tiệm vàng. Thế nhưng tình trạng này vẫn xảy ra như cơm bữa trên cả nước.
Vậy phải xử lý như thế nào mới đủ sức răn đe và để hạn chế xảy ra những vụ cướp tiệm vàng làm
Chấn động xã hội. Theo Điều 173 Bộ Luật Hình sự năm 2015 quy định về tội trộm cắp tài sản.
Người nào trộm cắp tài sản của người khác trị giá từ 2 triệu đồng đến dưới 50 triệu đồng hoặc.
Dưới 2 triệu đồng nhưng thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt cải tạo không.
Giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm. Đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành.
Vi chiếm đoạt tài sản mà còn vi phạm. Đã bị kết án về tội này hoặc về một trong các tội quy định.
Tại các điều 168, 169, 170, 171, 172, 174, 175 và 290 của bộ luật này chưa được xóa án tích mà còn.
Vi phạm gây ảnh hưởng xấu đến an ninh, trật tự an toàn xã hội. Tài sản là phương tiện kiếm sống.
Chính của người bị hại và gia đình họ, tài sản là kỷ vật, di vật, đồ thờ cúng có giá trị đặc.
Biệt về mặt tinh thần đối với người bị hại. 2. Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây.
Thì bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm. Có tổ chức, có tính chất chuyên nghiệp, chiếm đoạt tài sản trị giá.
Từ 50 triệu đồng đến dưới 200 triệu đồng, dùng thủ đoạn xảo quyệt, nguy hiểm, hành hung để tẩu thoát.
Trộm cắp tài sản trị giá từ 2 triệu đồng đến dưới 50 triệu đồng nhưng thuộc một trong các trường hợp.
Quy định tại các điểm A, B, C và D khoản 1 điều này. Tái phạm nguy hiểm. Ngoài ra, người nào dùng
Vũ lực, đe dọa dùng vũ lực ngay tức khắc hoặc có hành vi khác làm cho người bị tấn công.
Lâm vào trạng thái không thể chống cự được nhằm chiếm đoạt tài sản thì có thể.
Bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm. Các trường hợp bị phạt tù từ 7 đến 15 năm gồm có tổ chức.
Có tính chất chuyên nghiệp, tái phạm nguy hiểm, sử dụng vũ khí, phương tiện hoặc thủ đoạn nguy hiểm.
Khác, gây thương tích hoặc gây tổn hại sức khỏe cho người khác mà tỷ lệ thương tật từ 11 đến 30%.
Chiếm đoạt tài sản có giá trị từ 50 triệu đồng đến dưới 200 triệu đồng và gây hậu quả nghiêm trọng.
Mức hình phạt cao nhất của tội cướp tài sản được quy định tại khoản 4 điều này gồm gây thương.
Tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác mà tỷ lệ thương tật từ 61% trở lên hoặc làm chết.
Người, chiếm đoạt tài sản có giá trị từ 500 triệu đồng trở lên và gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Phạm vào trong những trường hợp này, người phạm tội sẽ bị áp dụng hình phạt từ 18 đến 20 năm.
Phạt tù chung thân hoặc tử hình. Ngoài ra, người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 10 đến 100 triệu.
hoặc toàn bộ tài sản, phạt quản chế hoặc cấm cư trú từ 1 đến 5 năm.